Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hà Nội, năm nay toàn thành phố có gần 86.000 học sinh đăng ký dự thi vào lớp 10 các trường công lập.
Nhưng chỉ có 63 chỉ tiêu, có nghĩa là tương đương khoảng 60%.
Trong khi số học sinh tăng theo hàng năm thì quy mô của các trường lại không thay đổi.
Và cùng với đó là hầu hết học sinh cũng như phụ huynh đều có nguyện vọng theo học tại các trường công lập.
Chính vì thế mà kỳ tuyển sinh vào lớp 10 ở thủ đô Hà Nội thì trở thành cuộc đua ngày càng căng thẳng.
Theo phân tuyến, em Đỗ Xuân Sơn có thể đăng ký nguyện vọng lớp 10 công lập vào 5 trường.
Nhưng với học lực ở mức khá, Sơn cho rằng ba trường trung học phổ thông Việt Đức, Trần Phú, Thăng Long nằm ngoài khả năng của em.
Chỉ còn hai trường thuộc top giữa phù hợp với em.
Nhưng để có một suất vào hai trường này không phải dễ bởi tỷ lệ chọi quá cao, em và gia đình đang vô cùng lo lắng.
Không đỗ được vào những trường này thì em bắt buộc phải chuyển sang học dân lập.
Nó sẽ điều này.
Nó sẽ rất khó khăn.
Con chọn trường rất là áp lực.
Bố mẹ áp lực, con học áp lực.
Vì không biết có vào được cái trường đấy hay không.
Mà nếu không vào trường được đấy thì con không biết vào trường nào nữa.
Kỳ thi vào lớp 10 công lập của Hà Nội đã nóng từ nhiều năm nay vì tỷ lệ chọi rất cao khi số học sinh thì tăng.
Mà quy mô các trường thì gần như không đổi.
Nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh việc quá tải về dân số.
Thì chính quan niệm của phụ huynh và xã hội là phải vào được trường công lập.
Cũng là nguyên nhân dẫn đến gia tăng áp lực cho kỳ thi vào lớp 10.
Ở Hà Nội, thực tế chính sách phân luồng sau trung học cơ sở đã có từ lâu.
Hết lớp 9 thì các em có thể đi học nghề.
Tuy nhiên, đa số phụ huynh hiện nay vẫn muốn con mình phải học hết trung học phổ thông bằng mọi giá.
Các phụ huynh không thể chấp nhận được cái suy nghĩ rằng con mình có thể là sẽ phải học bổ túc văn hóa.
Hoặc là một trường nghề nào đó.
Họ vẫn nghĩ rằng là cái con đường tương lai đẹp nhất vẫn là con đường đi qua trường đại học.
Thế thì cái điều này là cái điều sai lầm ngay chính từ quan niệm của phụ huynh.
Và chính phụ huynh là người gây sức ép với trẻ.
Tuy nhiên, để thay đổi được nhận thức của phụ huynh và học sinh thì quan trọng là các trường nghề.
Cũng phải thay đổi theo hướng đầu tư hơn nữa về cơ sở vật chất, nâng cao chất lượng đào tạo.
Đặc biệt, vấn đề tạo việc làm cho các em sau khi học nghề.
Đây mới là yếu tố quyết định để thu hút được học sinh theo học nghề.
Chỉ khi việc phân luồng tốt thì bài toán áp lực vào trường công tại Hà Nội.
Cũng như một số thành phố lớn khác mới được giải tỏa.